Sáng nay ngày 16 tháng 11, khi đang trên đường đi xe máy đi học.
Hai học sinh gặp tai nạn giao thông phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó thì một người nguy kịch. Vụ tai nạn xảy ra trên đường Quách Điêu.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, xe tải biển số 51C73227 chạy trên đường Quách Điêu.
Hướng từ đường Vĩnh Lộc về ngã Ba Dòng.
Khi đến khu vực ấp 4 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 59 VA 50675 do hai học sinh nữ chở nhau chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến chiếc xe máy văng xa, hai em học sinh bị thương rất nặng.
Được tài xế xe tải cùng người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Ghi nhận tại hiện trường, chiếc xe máy hư hỏng bể phần đầu nằm trên vỉa hè.
Chiếc xe tải móc phần đầu bên trái nằm bên đường xe máy.
Trên đường có vết phanh bánh kéo dài.
Nạn nhân gặp tai nạn là hai chị em ruột đang chở nhau đến trường đi học.
Lực lượng chức năng sau đó có mặt xử lý hiện trường, lấy lời khai, trích xuất camera an ninh quanh khu vực.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn xe tải và xe máy.